Bảy thành viên được bổ nhiệm mới, một số thành viên nội các cũ được giữ tại nhiệm hoặc luân chuyển.
Ông Lý Hiển Long tiếp tục giữ chức thủ tướng, Phó Thủ tướng Vương Thụy Kiệt cũng tiếp tục tại nhiệm.
Đồng thời kiêm nhiệm hai chức Bộ trưởng Tài chính và Bộ trưởng điều phối các chính sách kinh tế.
Trong nội các mới, Thủ tướng Lý Hiển Long cũng luân phiên thay đổi các vị trí để các thành viên trẻ tuổi.
Có cơ hội tiếp cận nhiều lĩnh vực khác nhau, nâng cao trình độ cả về bề rộng và chiều sâu.
Có cách tiếp cận mọi vấn đề từ những cách nhìn khác nhau. Nội các mới chính thức đi vào hoạt động từ ngày 27 tháng.
Sau hội nghị trực tuyến do Malaysia chủ trì ngày hôm nay, các nền kinh tế tham gia Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Đã một lần nữa khẳng định ưu tiên phục hồi nền kinh tế đang bị ảnh hưởng do đại dịch COVID-19.
Trong một tuyên bố chung, các bộ trưởng phụ trách thương mại của các nền kinh tế thành viên APEC đã khẳng định lại cam kết.
Giảm thiểu một cách hiệu quả những tác động của đại dịch COVID-19 đối với kinh tế, nhanh chóng đưa khu vực về lộ trình phục hồi.
Kinh tế bền vững, toàn diện và hiệu quả. Bộ trưởng Thương mại Quốc tế và Công nghiệp Malaysia cho biết các nền kinh tế thành viên APEC.
Cũng đã nhất trí tạo điều kiện thuận lợi cho vận chuyển hàng hóa thiết yếu, tuyên bố thừa nhận tầm quan trọng của việc bảo đảm.
Dòng chảy thương mại trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Bộ Ngoại giao Mỹ vừa ra thông cáo báo chí cho biết phái đoàn của Nga và Mỹ sẽ gặp nhau tại Viên Áo từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 7 để họp nhóm công tác về kiểm soát vũ khí hạt nhân.
Thông cáo nêu rõ phái đoàn Mỹ sẽ bao gồm đại diện từ các bộ ngoại giao, quốc phòng, năng lượng và Hội đồng An ninh Quốc gia.
Tháng trước, hai bên cũng đã tiến hành các cuộc tham vấn về kiểm soát vũ khí và ổn định chiến lược tại Viên, nhưng không đạt được tiến triển trong việc.
Gia hạn hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới, còn gọi là New START.
Bên cạnh cuộc gặp đang được lên kế hoạch tại Viên, Nga và Mỹ cũng đang dự định sẽ có một cuộc gặp khác vào ngày 27 tháng 7 tại thủ đô Canberra của Australia để trao đổi về chủ đề an ninh vũ trụ.
Hôm nay, Bộ Đất đai, Hạ tầng và Giao thông Hàn Quốc đã ban hành lệnh khẩn cấp yêu cầu các hãng hàng không trong nước kiểm tra các máy bay Boeing 737 sau khi có thông tin động cơ máy bay có nguy cơ dừng hoạt động khi đang bay.
Bộ Đất đai, Hạ tầng và Giao thông Hàn Quốc nêu rõ các máy bay Boeing 737 không vận hành trong ít nhất 7 ngày liên tiếp hoặc bay ít hơn 11 lần kể từ khi đưa vào khai thác trở lại sẽ nằm trong diện kiểm tra.
Hiện có 9 hãng hàng không Hàn Quốc đang vận hành tổng cộng 148 máy bay loại này. Lệnh này có hiệu lực đối với những máy bay chưa giao và không được cất cánh từ 7 ngày trở lên.
Nếu phát hiện chỗ ăn mòn, phải thay van này trước khi máy bay hoạt động trở lại.
Yêu cầu được đưa ra sau khi bốn báo cáo gần đây đề cập tình trạng một động cơ máy bay dừng hoạt động do van một chiều điều chỉnh không khí bị tắc không mở được.
Tập đoàn chế tạo máy bay Boeing cũng kêu gọi các nhà vận hành dòng máy bay này kiểm tra van nói trên.
Ngày 24 tháng 7, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ ký 4 sắc lệnh nhằm giảm giá cho công dân Mỹ khi mua thuốc kê theo đơn.
Tổng thống Donald Trump cho biết một sắc lệnh sẽ cho phép nhập khẩu hợp pháp các loại thuốc kê theo đơn.
Rẻ hơn từ các quốc gia như Canada.
Trong khi đó, một sắc lệnh khác yêu cầu các công ty dược hiện đang phải trải qua các bên môi giới trung gian trước khi thuốc tới tay bệnh nhân.
Phải điều chỉnh mức chiết khấu để qua đó giảm giá sản phẩm.
Hai sắc lệnh còn lại liên quan tới chi phí insulin và yêu cầu chương trình bảo hiểm y tế Medicare phải mua thuốc với mức giá tương tự như ở các nước khác.
Tuy nhiên, tính khả thi của sắc lệnh cuối là không cao, tùy thuộc vào kết quả thương lượng của các hãng dược phẩm.
Đức vừa tiếp nhận 83 người từ các trại tị nạn ở Hy Lạp, trong đó có 18 trẻ em.
Chuyến bay chở những người tị nạn đã hạ cánh xuống sân bay Kassel thuộc bang Hessen, miền trung nước Đức.
Theo Bộ Nội vụ bang Hessen, những gia đình tị nạn chủ yếu là công dân các nước Afghanistan, Iraq, Palestine, Somali và Syria.
Họ sẽ được phân đến ở 9 bang tại Đức.
Trước đó, chính phủ Đức tuyên bố sẽ đón 243 trẻ em sức khỏe yếu từ các trại tị nạn ở Hy Lạp.
Nhằm giúp Athens giảm bớt các gánh nặng và áp lực từ các trại tị nạn vốn đang trong tình trạng quá tải.
Hồi tháng 4, Berlin đã cho phép 50.
Trẻ tị nạn từ các trại trên hai đảo Lesbos và Chios của Hy Lạp nhập cảnh.
Ngoài Đức, Luxembourg gần đây cũng đã thỏa thuận với Hy Lạp về việc tiếp nhận 12 trẻ tị nạn vị thành niên.
Theo chương trình hỗ trợ người tị nạn của Liên minh châu Âu EU.
Thưa quý vị, một cuộc di cư ngầm và không có hành trình trở về đang âm thầm diễn ra ở nhiều nơi trên thế giới.
Đặc biệt là tại châu Á Thái Bình Dương, nơi luôn phải gánh chịu những hậu quả nặng nề nhất của biến đổi khí hậu.
Tình trạng nước biển dâng, sa mạc hóa đang nhấn chìm nơi chôn rau cắt rốn của khoảng 25 triệu người.
Biến họ thành những người tị nạn khí hậu.
Thuật ngữ tị nạn môi trường đã được định nghĩa lần đầu tiên.
Vào năm 1985 trong một bản báo cáo của chương trình bảo vệ môi trường của Liên Hợp Quốc.
Song dường như vấn đề này vẫn còn khá xa vời đối với nhiều người.
Tuy nhiên, những hiện tượng thời tiết cực đoan diễn ra với tần suất nhiều và ngày càng nghiêm trọng hơn.
Trong những năm gần đây cho thấy làn sóng tị nạn môi trường đã dội lên và trở thành vấn đề nước đã đến chân.
Cũng giống như Trung Quốc, Ấn Độ hay Nepal, Bangladesh những ngày này đang chìm trong biển nước.
Lũ lụt tại nhiều địa phương trong tuần qua.
Khiến 21 người thiệt mạng, ảnh hưởng đến hơn 2,6 triệu người.
Và buộc hơn 580.000 hộ gia đình phải rời bỏ nhà cửa sơ tán khẩn cấp.
Mực nước ở nhiều con sông đã tràn bờ nhiều tuần nay.
Chính phủ đã phát đi cảnh báo đỏ, tức là mức cao nhất về tình trạng mưa lớn kéo dài.
Và nguy cơ lở đất trên diện rộng trong những ngày tới.
Chúng tôi thực sự lo lắng vì mùa mưa còn kéo dài 2 tháng nữa.
Đáng nói là trong những năm trở lại đây, Bangladesh thường xuyên phải hứng chịu thiên tai.
Do tình trạng biến đổi khí hậu gây ra với những đợt lũ lụt trên diện rộng.
Rông lốc khô hạn kéo dài và xói lở các bờ sông.
Một dự án tái định cư khổng lồ được giới thiệu là lớn nhất thế giới.
Đang được triển khai tại Bangladesh để cung cấp chỗ ở cho hàng chục nghìn hộ gia đình.
Thuộc diện tị nạn khí hậu.
Công trình được triển khai trên diện tích 100 hectare tại Kuruskul.
Vùng ngoại ô thành phố biển Cox's Bazar của Bangladesh, cách thủ đô Dhaka 392 km.
Hàng trăm nghìn người dân.
Bangladesh sẽ trở thành những người tị nạn khí hậu trên chính đất nước của mình.
Mất nhà ở và sinh kế.
Tuy nhiên, nhiều thành phố ven biển và các quốc đảo khác lại đang phải chạy đua với thời gian.
Để không bị nhấn chìm dưới nước biển.
Một khi mảnh đất của cha ông bị xóa sổ khỏi bản đồ thế giới.
Cũng có nghĩa là sẽ không có đường trở về.
Đó là tình cảnh của những quốc đảo ở Thái Bình Dương như Kiribati, Fiji, Tuvalu, Vanuatu và Marshall.
Trong kịch bản xấu nhất là trở thành những người tị nạn khí hậu.
Người dân ở các quốc gia này không chỉ đối mặt với một tương lai bất ổn.
Mà còn một mối lo sâu xa khác.
Chúng tôi không chỉ đối mặt với nguy cơ bị mất đi mảnh đất của tổ tiên.
Mà còn phải đối mặt với nguy cơ mất đi danh tính, văn hóa và tập tục của mình khi di cư.
Thậm chí chính phủ Kiribati đã phải mua một hòn đảo nhỏ của quốc gia láng giềng.
Để làm nơi trú ẩn khi nơi trôn rau cắt rốn của họ bị nhấn chìm hoàn toàn.
Song con thuyền Noa này chỉ rộng.
Có 6.000 hectare và không đủ chỗ cho tất cả mọi người.
Trong khi vấn đề tị nạn khí hậu đã thực sự cấp thiết.
Thì dường như thế giới vẫn còn đang rất mơ hồ về vấn đề này.
Vẫn còn rất nhiều câu hỏi đang bỏ ngỏ như quy chế nào cho những cư dân xin tị nạn khí hậu.
Những quốc gia bị nhấn chìm liệu có còn ghế tại Liên Hợp Quốc?
Họ có vùng đặc quyền kinh tế và quyền đánh bắt cũng như khai thác tài nguyên trên vùng biển của mình nữa hay không.
Luật pháp quốc tế mà đầu tiên là Công ước Geneva về quy chế tị nạn.
Không được áp dụng cho những người.
Tị nạn môi trường. Việc sáp nhập hoặc chia tách để thành lập những quốc gia khác đã từng có tiền lệ.
Nhưng chưa bao giờ có một quốc gia bị biến mất hoàn toàn dưới làn nước biển.
Có một nghịch lý khác nữa là các đảo quốc ở tiền tuyến trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Gần như không thải ra khí nhà kính.
Trong khi đó, những nước phát triển, phát thải nhiều thì vẫn đang lỡ hẹn với những cam kết tài chính của mình trong cuộc chiến này.
làn sóng di cư về các vấn đề môi trường

Trường đang trở thành vấn đề nóng toàn cầu, cần sự chung sức của toàn thế giới để giải quyết vấn đề này.
Trong khi chưa có nỗ lực chung mạnh mẽ hơn cho vấn đề này.
Các quốc gia trong tuyến đầu chống biến đổi khí hậu vẫn đang tìm cách tự cứu lấy mình.
Bằng cách xây dựng những thành phố nổi, những con đê chắn nước và trồng nhiều cây xanh.
Tại sao phải ra đi khi chưa nỗ lực hết mình để ở lại?
Và nếu buộc phải ra đi, đó sẽ là cuộc di cư trong danh dự.
Chứ không phải là những công dân tị nạn khí hậu.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.